Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, miền Bắc sẽ tiếp tục rét buốt, trong khi các tỉnh miền Trung mưa to kéo dài, nguy cơ ngập lụt ở nhiều nơi.
Hôm nay khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa, mưa rào, trời rét đậm, có nơi rét hại, nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 14 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 9 độ C, nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng không vượt quá 18 độ C.
Tại Hà Nội trời vẫn rét đậm với nền nhiệt thấp nhất 12 độ C, kèm những đợt mưa rào thường xuyên trong ngày gây cảm giác rét buốt, nhiệt độ cao nhất chỉ ở mức 17 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế hôm qua đã có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to. Dự báo đợt mưa này còn kéo dài đến hết ngày 12 tháng 12 và vùng mưa có khả năng mở rộng ra tỉnh Nghệ An.
Trong những ngày tới, lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam và Phú Yên được cảnh báo tiếp tục lên, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp và đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên.